Đối với những người bệnh, cuộc chiến với bệnh tật đôi khi khiến cho những nhu cầu sinh hoạt thiết yếu trong cuộc sống cũng trở nên khó khăn, điển hình như việc cắt tóc.
Hiểu được nỗi niềm đó, tại Bệnh viện Phổi Trung ương, cứ mỗi tháng một lần, tiệm cắt tóc đặc biệt của những bạn trẻ tình nguyện lại được tổ chức.
Hoạt động này vừa để giúp đỡ cho bệnh nhân, cùng chia sẻ, tiếp thêm sức mạnh để họ có thêm được nghị lực để chiến thắng bệnh tật.
Ông Trần Văn Tảo thường xuyên phải nhập viện điều trị do căn bệnh phổi tắc nghẽn mạn tính đeo bám hơn 10 năm nay.
Những đợt nằm viện kéo dài, lại thêm sức khỏe yếu, việc cắt tóc tưởng chừng đơn giản mà lại không thể duy trì đều đặn.
Được những người thợ cắt tóc tình nguyện sửa sang lại mái tóc, ông không giấu được niềm vui. Chúng tôi yếu không đi được, thế mà đến cắt cho cái này là phấn khởi. Tôi mong là thường xuyên được cái này để nhiều bệnh nhân được hưởng cái chế độ là cắt miễn phí.
Còn với những bệnh nhân phải mở nội khí quản, không thể đi lại như ông Nguyễn Văn Khương sẽ được các tay kéo tới tận giường để cắt tóc.
Bố tôi thì gần như là không di chuyển lại được mà chủ yếu là nằm ở trên giường bệnh thôi.
Thì tất cả các anh chị ở đây mà đến có nghĩa là giúp đỡ bố tôi, cắt tóc cho bố tôi thì nói chung là tôi thấy rất là vui và rất là cảm ơn chương trình.
Từ hành lang cho đến phòng bệnh đều tấp nập cả thợ lẫn khách.
Tất cả đều có thể trở thành những tiệm cắt tóc rất đặc biệt tại Bệnh viện Phổi Trung ương.
Lâu dần đối với những người bệnh ở đây, một thứ bảy trong tháng như cái hẹn để họ được tân trang lại bản thân, để được cùng trò chuyện cho vơi đi nỗi nhọc nhằn bệnh tật.
Đối với cá nhân tôi cũng như là Học viện Tóc Quốc tế One Star thì cái hoạt động này đã trở nên là rất là quen thuộc rồi.
Có những bệnh nhân là họ không thể đi lại được, họ phải điều trị và họ không tiện đi lại.
Và thợ cắt tóc ở ngoài thì đa số là không thể vào đây trực tiếp thường xuyên để cắt cho họ được.
Với lại là vẫn còn nhiều người mà mặc cảm với những người bệnh nhân ở trong bệnh viện phổi.
Nên là mình muốn là các bạn học viên của mình cũng như là bên nhân viên vào đây để cho mọi người có thể thấy được là bệnh viện phổi.
Các bệnh nhân đây không có gì là bệnh tật ở đây không có gì đáng sợ cả.
Và mình muốn là mọi người cũng như mình thông cảm với bệnh nhân ở đây.
Là những người trực tiếp tổ chức chương trình thì chúng tôi cảm thấy là rất là hạnh phúc.
Khi mỗi chương trình nhìn thấy những nụ cười cũng sự xúc động.
Cũng như là nhận lời cảm ơn từ phía người bệnh, người nhà người bệnh.
Đây là trong những cái động lực để cho chúng tôi tiếp tục tổ chức chương trình ngày được một tốt hơn.
Hoạt động cắt tóc miễn phí được Bệnh viện Phổi Trung ương phối hợp với nhóm tình nguyện thực hiện từ năm 2000.
Những món quà không lớn về vật chất nhưng lại có ý nghĩa về tinh thần.
Mang tới cho người bệnh thêm sự tự tin, thêm những tình cảm ấm áp của cộng đồng.